Thưa quý vị, chuyển đổi số là một trong những mục tiêu được chính phủ Việt Nam đặc biệt quan tâm trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 hiện nay.
Chuyển đổi số chỉ thực sự thành công khi mỗi một người dân tích cực tham gia và thụ hưởng các lợi ích mà chuyển đổi số mang lại.
Và đây cũng là cơ hội cho người dân ở vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo tiếp cận dịch vụ trực tuyến một cách công bằng, bình đẳng và nhân văn rộng khắp, không ai bị bỏ lại phía sau.
Vâng, đây cũng là mục tiêu mà thành phố Hồ Chí Minh đang hướng tới trong quá trình trở thành đô thị thông minh năm 2022.
Thế nhưng để thực hiện được đề án này thì cần có sự đồng bộ hóa hạ tầng viễn thông.
Và để hiện thực hóa mục tiêu này, hiện thành phố Hồ Chí Minh đang lên kế hoạch rà soát, hỗ trợ trang bị điện thoại thông minh cho người nghèo.
Đây cũng là vấn đề được cư dân mạng quan tâm.
Mới đây, thành phố Hồ Chí Minh đang đề xuất sẽ hỗ trợ từ 50 đến 70% người nghèo mua điện thoại thông minh trong năm 2020.
Đây là thông tin.
Từ Sở Thông tin và Truyền thông thành phố với mục tiêu chuyển đổi số hướng tới thành phố Hồ Chí Minh sẽ trở thành đô thị thông minh năm 2030.
Nhằm tập trung thực hiện 9 nhóm giải pháp, một trong số đó là phát triển hạ tầng số và công tác đảm bảo an toàn thông tin là mục tiêu được quan tâm.
Trước đề xuất này, nhiều câu hỏi được đặt ra từ đông đảo cộng đồng mạng.
Nên nghiên cứu hỗ trợ giá điện thoại thông minh để người già khó khăn có thể mua được dễ dàng.
Trang bị điện thoại thông minh cỡ nào.
Nên nghiên cứu đặc tính.
Vùng miền trợ cấp cho các hộ nghèo.
Vậy hỗ trợ bằng điện thoại hay hỗ trợ bằng tiền?
Đối tượng người dân hỗ trợ sẽ áp dụng như thế nào?
Chuyển đổi số chỉ thực sự thành công khi mỗi một người dân tích cực tham gia và thụ hưởng các lợi ích mà chuyển đổi số mang lại.
Đây cũng là cơ hội cho người dân ở từ thành thị đến nông thôn được tiếp cận dịch vụ trực tuyến một cách công bằng, bình đẳng và nhân văn.
Và cũng là tín hiệu tích cực để người dân có thể tiếp cận với công nghệ thông minh hiện đại.
Nhưng không ít cư dân.
nhưng không ít cư dân mạng quan tâm và bày tỏ sự băn khoăn
Hộ nghèo mà sử dụng smartphone thấy không phù hợp.
Thứ nhất, họ phải thanh toán tiền cước hàng tháng.
Thứ hai, có những nơi không có mạng.
Dùng điện thoại thông minh là xa xỉ với những hộ nghèo.
Hàng tháng còn phải nạp tiền để sử dụng nữa.
Người ta đã nghèo càng thêm khó khăn.
Vậy, thành phố nên xem xét và có những chính sách phù hợp để hướng tới mục tiêu đề ra.
Điện thoại nên để cho nhà mạng có chính sách kích cầu khuyến mãi.
Được trang bị điện thoại thông minh cũng giúp người dân được mở mang kiến thức trong phát triển kinh tế.
Nhưng cần có những hỗ trợ dịch vụ mạng, như vậy mới thực hiện đồng bộ được.
Chia sẻ với báo chí, ông Lâm Đình Thắng, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm cho biết.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có hơn 144.000 người nghèo.
Nhiều khả năng một số người không nhỏ không có điện thoại thông minh.
Do đó, cần một chương trình hỗ trợ điện thoại thông minh cho người nghèo.
Người có thu nhập thấp, người có hoàn cảnh khó khăn.
Để vừa không để ai bị bỏ lại phía sau trong sự phát triển thần tốc của chuyển đổi số.
Vừa tạo điều kiện để phát triển công dân số, xã hội số.
Dự kiến, thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai một ứng dụng di động thống nhất.
Để nâng cao sự tương tác giữa chính quyền và người dân.
Thông qua ứng dụng này, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh sẽ có công cụ truyền thông.
Khảo sát người dân trên diện rộng, nhanh và chi phí thấp.
Đồng thời, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh có thể biết kết quả từng phường, xã, thị trấn.
Giải quyết phản ánh kiến nghị của người dân.
Đại dịch Covid-19 đã làm thay đổi cuộc sống của con người theo cách không ai mong muốn.
Và chúng ta đều mong đợi một sự khởi đầu tốt đẹp hơn trong năm mới.
Chuyển đổi số là phù hợp, thích ứng trong đại dịch.
Vì vậy, đông đảo cư dân mạng hy vọng với những chính sách hỗ trợ.
Thời gian tới giúp người dân có cơ hội tiếp cận với những thiết bị thông minh.
Ứng dụng tiện ích để thích ứng với cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Trước đề xuất người khó khăn ở tp hcm được hỗ trợ mua điện thoại thông minh.
Nhằm thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân.